Trong vụ vỡ đập thủy điện Xe Pian tại Lào vừa qua, đã có 4 gia đình người Việt bị thiệt hại toàn bộ tài sản.
Để kịp thời hỗ trợ cho các nạn nhân, cộng đồng người Việt và lãnh sự quán Việt Nam tại Lào đã chung tay góp sức cùng hỗ trợ.
Bốn gia đình người Việt với 15 nhân khẩu đã bị cuốn trôi nhà cửa trong vụ vỡ đập thủy điện Xe Pian.
Theo các nạn nhân, vụ việc xảy ra quá đột ngột nên nhiều gia đình đã phải leo lên mái nhà thì mới kịp thoát nạn.
5 giờ kém thì có chuyến đầu tiên để vào cứu được, thì cho một cụ già chủ nhà với lại vợ con nhỏ trước, còn bố với lại hai người thanh niên là không ấy là nằm lại ở trên nóc nhà.
Nhà em thì bán tạp hóa, vâng, ở sinh sống ở đấy khoảng 5 năm rồi. Có đồng nào thì thu gom vào để vào cái quán để bán thêm, có gì để bán thêm.
Trong khi đó là đến năm cuối cùng đây là một phút là đi hết như vậy.
Trước hoàn cảnh khó khăn của các gia đình nạn nhân, Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Lào đã phối hợp với cộng đồng người Việt động viên tinh thần và trao tặng mỗi gia đình 1 triệu kíp Lào cùng với các vật dụng cần thiết.
Còn người thì còn của, thôi để cố gắng khắc phục khó khăn thì chịu đựng để tiếp tục làm tiếp sau này.
Chính quyền của bạn rồi là ban cộng đồng người Việt ở đây để hỗ trợ nhau, nâng đỡ nhau để vượt qua khó khăn.
Theo Hội Người Việt tại tỉnh Atapu, cho đến nay, cộng đồng này đã hỗ trợ 30 triệu kíp Lào cùng với lượng lớn hàng hóa cho các gia đình bị nạn trong vụ vỡ đập thủy điện Xe Pian, trong đó chưa tính đến một lượng lớn hàng hóa hỗ trợ từ các nhóm người Việt.